Chuyển sang một thông tin khác, Công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh vừa tham mưu chính quyền địa phương ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 3 trường hợp.
Về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền với tổng số tiền 22,5 triệu đồng.
Dạng sáng ngày 30 tháng 6 tại trạm thu phí cầu Bạch Đằng, Lê Xuân Hát, chú tại Hưng Yên, biết Bùi Quang L, chú tại Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Không đủ điều kiện về y tế để di chuyển vào tỉnh Quảng Ninh, nhưng anh Hát vẫn đồng ý cho anh L trốn trên thùng xe ô tô do Hát điều khiển.
Để trốn chốt kiểm soát dịch COVID-19. Khi đang thực hiện hành vi thì bị lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt phát hiện ngăn chặn.
Chính quyền địa phương cũng đã ra quyết định xử phạt một người đàn ông trú tại Hải Dương về hành vi tương tự.